Do ảnh hưởng của hạn hán và mặn xâm nhập, hàng nghìn hecta lúa đông xuân ở đồng bằng sông Cửu Long có nguy cơ bị mất trắng.
Tại tỉnh Trà Vinh, hơn 50.000 hecta lúa đang trong tình trạng thiếu nước ngọt.
Ubnd tỉnh đã có công văn chỉ đạo triển khai cấp bách các biện pháp phòng chống hạn mặn để bảo vệ mùa vụ sản xuất.
Còn tại tỉnh Sóc Trăng, hàng nghìn hecta lúa cũng đứng trước nguy cơ bị mất trắng.
Nguyên nhân là do người dân vẫn xuống giống sản xuất lúa vụ đông xuân muộn, mặc dù ngành nông nghiệp đã có khuyến cáo.
Năm 2020, tình hình xâm nhập mặn đến sớm hơn năm 2019 khoảng một tháng, độ mặn cao và kéo dài.